Lao động trên biển là nghề có nhiều rủi ro, do đó việc trang bị kiến thức, phương tiện để ngư dân chủ động bảo đảm an toàn khi ra khơi.
Luôn được các cấp chính quyền Nghệ An quan tâm và hỗ trợ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Anh Chu Văn Hồng, chủ đôi tàu đánh bắt xa bờ xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu.
Đã được Ban chỉ huy phòng chống lụt bão thiên tai của xã cũng như nghiệp đoàn nghề cá trực tiếp trao đổi.
Về cách thức phòng chống thiên tai trên biển và trao một số trang bị mới phục vụ cho công tác phòng chống cứu nạn trên biển.
Sinh ra với lập được nghiệp đoàn nghề cá thì được vài năm nay thôi, anh em chúng đoàn kết cả.
Đánh bắt xa bờ mà tôi thì trong cái trang thiết bị thì có ao phao rồi đàm định vị.
Đầu tư thêm đây thì khắc phục thì mà tôi chỉ nói là khắc phục là mà tôi phải kiếm là cô.
Rồi điện về cho dân trong nhà gia đình, rồi điện về các cứu hộ cứu nạn.
Xã Diễn Ngọc có gần.
400 tàu cá với 2 lao động thường xuyên trên biển.
Để giúp ngư dân yên tâm bám biển vào mùa mưa bão.
Xã Diễn Ngọc đã kiện toàn lại đội dân quân biển với 30 thành viên.
Thành lập 7 tổ hội nghề cá, đồng thời tăng cường tuyên truyền vận động.
Tổ chức ký cam kết đảm bảo trang bị an toàn lao động trên biển đối với các chủ tàu.
Nhìn chung cái ý thức phòng chống thiên tai của bà con ngư dân các năm trước.
Thì bà con đang còn có những cái tính chủ quan.
Nhưng mà sau được địa phương tuyên truyền và vận.
Dụng trong các cuộc họp và sinh hoạt của bà con ngư dân, nhất là các hội nghề cá.
Và được đưa lên hàng đầu trong các cái buổi sinh hoạt.
Thì bà con nhân dân cũng đã nhận thức được cái và cảnh giác được cái dự báo thiên tai trước.
Với những phương tiện không đủ điều kiện an toàn, không có chứng chỉ thuyền trưởng.
Máy trưởng và không có đăng ký đăng kiểm theo quy định.
Các lực lượng chức năng kiên quyết không cho ra khơi.
Cùng với đó, Diễn Châu đã hoàn thành nhiều công trình phòng chống thiên tai trọng yếu.
Như hệ thống neo đậu tránh chú bão cho tàu thuyền dài 3,5 km với trên 150 trụ neo đậu.
Hoàn thành 25 km đê bao và 18 km đường cứu hộ thiên tai ven biển.
Nâng cấp cảng Lạch Vạn với số vốn hàng trăm tỷ đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão của huyện thì cũng đã đi kiểm tra các phương án phòng chống bão lụt.
Của các xã trọng yếu ven biển và các vùng xã có hồ đập.
Và riêng đảm bảo cái an toàn tính mạng cho bà con ngư dân trong cái việc khai thác đánh bắt.
Ở các xã ven biển.
Đã có việc kiểm tra đến tận từng xã cái việc đáp ứng cái phương châm 4 tại chỗ.
Tức là từ cái chỉ huy tại chỗ, lực lượng hậu cần cũng như là lực lượng tại chỗ.
Vật tư tại chỗ để chúng ta đảm bảo cái phòng chống thiên tai một cách an toàn.
Diễn Châu có 8 xã vùng biển với trên 1.400 tàu thuyền và 5.000 lao động làm việc thường xuyên trên biển.
Bình quân mỗi năm huyện Diễn Châu có 5 tàu bị thiên tai trên biển.
Vì vậy, việc tăng khả năng phòng vệ trước thiên tai đã giúp ngư dân.
Nâng cao tính chủ động, đảm bảo an toàn khi lao động trên biển.
Giảm thiểu những thiệt hại về người và tài sản, góp phần phát triển kinh tế.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.